Bộ Nội vụ Thổ Nhĩ Kỳ vừa cho biết nước này đã tăng cường các biện pháp an ninh ở mức cao nhất.
Trước nguy cơ tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng và mạng lưới khủng bố quốc tế Al-Qaeda.
Có thể thực hiện các vụ tấn công trả đũa nhằm vào các mục tiêu phương Tây trên lãnh thổ Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo bộ trên, các cơ quan an ninh đã đánh giá nguy cơ xảy ra các hành động khiêu khích.
Và tăng cường các biện pháp an ninh ở mức cao nhất sau các vụ đốt và xé bản sao kinh Koran.
Tại Thụy Điển, Hà Lan và Đan Mạch.
Trong bối cảnh này, thông tin về việc các tổ chức khủng bố như IS và Al-Qaeda.
Đang âm mưu thực hiện các vụ tấn công ở nhiều quốc gia cũng được đặc biệt lưu tâm.
Trước đó cùng ngày, Đại sứ quán Mỹ tại Thổ Nhĩ Kỳ đã cảnh báo công dân của nước này.
Về nguy cơ xảy ra các vụ tấn công nhằm vào các cơ sở tôn giáo và các cơ quan ngoại giao ở Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ.